Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở lại phiên tòa phúc thẩm vụ án Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm.
Khi được chủ tọa hỏi có đồng ý với lời trình bày của bị cáo Đặng Anh Quân tại tòa hôm nay hay không, bị cáo Hằng cho biết đồng ý.
Tại tòa, cả ba bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đài Nam.
Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam, đều giữ nguyên kháng cáo, xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt và cho hưởng án treo.
Các bị cáo này cũng trình bày hoàn cảnh phạm tội, đưa ra các tình tiết giảm nhẹ để kính mong hội đồng xét xử xem xét đề nghị của các bị cáo.
Về phía bà Hằng, khi được chủ tọa hỏi có đồng ý với lời trình bày của bị cáo Quân tại tòa hôm nay hay không, bị cáo Hằng cho biết đồng ý.
Bà Hằng vừa nói vừa nghẹn ngào.
Hơn 2 năm ở tù, hôm nay là ngày bị cáo hạnh phúc nhất. Bị cáo có tội nhưng bị cáo cũng có công.
Trước đó, bị cáo Quân cho rằng cáo trạng không phản ánh đúng bản chất lời khai của bị cáo cũng như lời khai khách quan của bà Phương Hằng.
Nên dành nhiều thời gian để chứng minh cho quan điểm của mình.
Bị cáo này cũng nhiều lần khẳng định việc mình không xúc phạm nghệ sĩ Hoài Linh.
Trong khi đó, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan là bà Đinh Thị Lan kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Cho rằng bà Hằng gây ra tội ác với bà và gia đình. Bà Lan cũng cho rằng.
Vụ án này có dấu hiệu của việc bỏ lọt tội phạm.
Thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 4, mặc dù không kháng cáo, đang thi hành bản án 3 năm tù.
Nhưng bà Nguyễn Phương Hằng vẫn bị áp giải tới phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đó, sáng ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao mở phiên tòa phúc thẩm xem xét kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của Đặng Anh Quân.
Tuổi, cựu giảng viên trường Đại học Luật Tp hcm và Nguyễn Thị Mai Nhi.
Huỳnh Công Tân, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Từ 7 giờ 30 phút, an ninh được thắt chặt, chỉ những người bị triệu tập mới được di chuyển vào khu vực xét xử.
Hơn 9 giờ, bà Nguyễn Phương Hằng và bị cáo Đặng Anh Quân bị áp giải vào phòng xét xử.
Khoác trên mình chiếc áo thun trắng, tóc búi cao, bà Hằng trông khác lạ so với phiên tòa sơ thẩm.
Người phụ nữ này tỏ ra khá thoải mái trò chuyện cùng luật sư từng bào chữa cho mình.
Trong vụ án này, có hai người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan kháng cáo là bà Đinh Thị Lan và Đặng Thị Hàn Ni.
Trong phiên tòa này, bà Lan có mặt và có hai luật sư bảo vệ cho mình.
Về phía bà Ni đang chấp hành án tù nên có đơn xin xét xử vắng mặt.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo.
Đang thụ án tù, nếu xét thấy cần thiết thì tòa sẽ xét hỏi người phụ nữ này.
Từ đó, chủ tọa yêu cầu cảnh sát hỗ trợ tư pháp đưa bà chủ công ty Đại Nam xuống hàng ghế phía sau ngồi.
Trong phần thủ tục, bà Đinh Thị Lan yêu cầu đổi một người trong hội đồng xét xử.
với lý do vị thẩm phán này gây khó dễ cho bà.
Từ đó hội đồng xét xử đi vào hội ý.
Còn bị cáo Quân cho rằng bản án 2 năm 6 tháng tù tòa áp dụng đối với mình là quá nặng.
Còn các bị cáo khác xin hưởng án treo, án sơ thẩm tuyên 1 năm 6 tháng tù.
Là người có vai trò chủ mưu trong vụ án, bà Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo và đang thi hành bản án 3 năm tù.
Tuy nhiên, tòa phúc thẩm cho rằng cần triệu tập bà Hằng đến phiên xử để xem xét toàn diện vụ án.
Và có kháng cáo của người có quyền, nghĩa vụ liên quan.
Theo nội dung vụ án, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bà Phương Hằng và bốn bị cáo đã lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích hợp pháp của 10 cá nhân.
Cụ thể, bà Hằng là tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương.
Được nhiều người trên mạng xã hội biết đến.
Từ tháng 3 năm 2021, bà Hằng đã sử dụng điện thoại di động, máy tính xách tay và máy quay phim.
Đăng nhập vào 12 tài khoản mạng xã hội do bà này quản lý.
Bà thực hiện nhiều buổi live stream, phát ngôn trực tiếp trên internet với nội dung bịa đặt.
Sai sự thật, xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân.
Bà Hằng còn đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân.
Bí mật gia đình và đời sống riêng tư của các ông bà Võ Nguyễn Hoài Linh.
Nguyễn Thị Mỹ Oanh, Đặng Thị Hàn Ni, Nguyễn Đức Hiển, Trần Thị Thủy Tiên.
Lê Công Vinh, Huỳnh Minh Hưng, Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Thị Việt Hà.
Trái quy định của pháp luật.
Bị cáo Đặng Anh Quân đã tương tác tham gia bình luận trực tiếp với bà Hằng.
Trong 11 buổi livestream, cổ vũ về tinh thần, tiếp thêm ý chí cho người phụ nữ này thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, trong buổi livestream ngày 24 tháng 12 năm 2021.
Ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc vu khống.
Xúc phạm uy tín danh dự và nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
đã thực hiện hành vi tạo lập, quản lý các trang mạng xã hội.
Kết nối các tài khoản mạng xã hội và internet, thông báo thời gian chủ đề livestream.
Chuẩn bị nội dung, sân khấu để bà Hằng live stream và đăng tải các bài viết của bà Hằng.
Lên các trang mạng xã hội theo chỉ đạo của bà Hằng.
Hành vi của các bị cáo Nhi, Hà, Tân và Quân là đồng phạm với vai trò giúp sức cho bà Hằng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ việc hỗn chiến.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Mới đây, một vụ việc tương tự đã xảy ra tại An Giang.
Mặc dù không có quen biết, mâu thuẫn.
Nạn nhân, nghi nạn nhân là đồng bọn nhóm thanh niên cần tìm.
Nhóm đối tượng ở thành phố Long Xuyên đã lao vào chém nạn nhân trọng thương rồi bỏ trốn.
Sáng ngày 4 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Nguyễn Hữu Nghĩa sinh năm 2007, chú phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Và Nguyễn Văn Phú sinh năm 2006, thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 2 tháng 4, Nghĩa cùng Phú và nhóm bạn điều khiển xe mô tô mang theo nhiều hung khí.
Đi tìm chém nhóm thanh niên ở khóm Tây Khánh 8, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Cả nhóm chạy xe đi tìm nhưng không gặp.
thấy Nguyễn Trọng Đức sinh năm 2001, chú phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên điều khiển xe mô tô.
Nghĩa liền điều khiển xe chặn đầu xe của Đức rồi dùng dao tấn công vào người Đức.
Lúc này các đối tượng trong nhóm Nghĩa cũng đến dùng hung khí xông vào hành hung Đức.
Rồi cả nhóm lên xe tẩu thoát trong đêm.
Còn Đức được người nhà đưa đến Bệnh viện Đa khoa An Giang cấp cứu.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng công an phường Mỹ Hòa.
Nhanh chóng truy xét, bắt giữ Nghĩa và Phú.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra, xác minh.
Truy tìm các đối tượng liên quan để xử lý nghiêm trước pháp luật nhằm gian đe và phòng ngừa chung.
Thưa quý vị, gần đây ghi nhận liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Gây thiệt hại về người và tài sản.
Mới đây tại Đắk Lắk, hai mẹ con chở nhau trên xe máy đang lưu thông trên đường.
thì xảy ra va chạm với xe tải khiến con trai sinh năm 2016 tử vong thương tâm.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h 30 phút ngày 3 tháng 4.
Chị TTL 32 tuổi, ngụ tại xã Ia Hiao, huyện Ia Hở Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Chạy xe máy chở theo con trai là HMT sinh năm 2016.
lưu thông trên đường thuộc thôn Đoàn Kết, xã Ia Tân.
Khi xe máy đến ngã ba đường thuộc thôn Đoàn Kết và thôn Hải Hà.
Thì xảy ra va chạm với xe tải mang biển kiểm soát 47H.
Chưa rõ danh tính của lái xe lưu thông cùng chiều phía sau.
Vụ tai nạn đã khiến cho mẹ con chị L bị ngã xuống đường.
Cháu Tê bị xe tải cán trúng và tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, chị L ôm con trai khóc ngất.
Chứng kiến cảnh tượng này, nhiều người có mặt cũng không kìm được nước mắt.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Sáng ngày 4 tháng 4, một cán bộ phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội xác nhận.
Tại địa phương đã xảy ra một vụ đuối nước thương tâm.
Nạn nhân là một công nhân làm nghề tự do.
Theo đó, tối mùng 3 tháng.
Bốn, nhóm công nhân nghề tự do rủ nhau ra hồ Linh Đàm để tắm.
Sau đó một trong số những người này bị đuối nước.
Và ngay khi nắm được thông tin, lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai đã tổ chức tìm nạn nhân.
Nạn nhân được tìm thấy tử vong sau đó và đã được đưa đi khỏi hiện trường ngay trong đêm.
Hồ Linh Đàm thuộc quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Từ nhiều năm trở lại đây là địa điểm lý tưởng của người dân giải nhiệt vào mùa hè.
Cơ quan chức năng đã đặt biển cảnh báo nguy hiểm và cấm tắm dưới hồ.
Nhưng nhiều người vẫn không tuân thủ quy định này.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một phạm nhân ở Thanh Hóa trốn trại cướp taxi gây hoang mang dư luận.
Bị bắt giữ sau khoảng một ngày bỏ trốn.
Lý do phạm nhân Mai Văn Đệ liều lĩnh trốn khỏi trại giam số 5 dần được hé lộ.
Tối ngày 3 tháng 4, một lãnh đạo công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
đã thông tin về lời khai ban đầu của phạm nhân Mai Văn Đệ.
vừa bị bắt giữ sau khoảng một ngày trốn khỏi trại giam, bước đầu được sáng tỏ.
Theo lời khai, đối tượng bỏ trốn do có khúc mắc với vợ ở nhà.
Đối tượng khai do không liên lạc được với vợ nên đã có suy nghĩ ghen tuông, tiêu cực rồi dẫn tới hành vi trên.
Ngoài ra còn có một vài lý do cá nhân khác nữa cũng đang được tiến hành làm rõ.
Vào khoảng 16 giờ chiều ngày 2 tháng 4, phạm nhân Mai Văn Đệ trốn khỏi trại giam số 5 BCA.
thuộc Cục C10 Bộ Công an đóng trên địa bàn thị trấn Thống Nhất, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Trong quá trình bỏ trốn, đối tượng đã cướp xe taxi của tài xế Nguyễn Văn Mạnh, 42 tuổi, tại huyện Hà Trung, Thanh Hóa.
Tuy nhiên, khi tới khu vực xã Hà Linh, đối tượng bỏ lại xe taxi và lẩn trốn lên khu vực rừng xến.
Để truy bắt, cơ quan công an đã huy động hơn 400 cán bộ chiến sĩ cùng lực lượng dân quân bao vây.
Khoanh vùng khu vực cánh rừng xến trên địa bàn huyện Hà Trung để truy tìm phạm nhân trốn trại Mai Văn Đệ.
Tới khoảng 16 h 30 phút ngày 3 tháng 4, lực lượng công an đã bắt giữ thành công phạm nhân bỏ trốn tại khu vực đồi núi, địa bàn xã Hà Đông, huyện Hà Trung.
Đáng chú ý, phạm nhân Mai Văn Đệ đang chấp hành án phạt 24 tháng tù về tội đánh bạc.
mai văn đệ bị bắt vào tháng hai hai nghìn hai mươi ba và chấp hành án tại trại giam số năm từ tháng sáu hai nghìn hai mươi ba
Và chấp hành án tại trại giam số 5 từ tháng 6 năm 2023. Vì vậy, phạm.
Nhân Đệ bỏ trốn khiến dư luận hoài nghi về động cơ thực hiện hành vi liều lĩnh này.
Công an tỉnh Sóc Trăng cũng vừa giải cứu thành công một người phụ nữ sau nhiều giờ bị nhóm người trốn trại cai nghiện khống chế, bắt giữ làm con tin.
Đối tượng gây ra vụ việc chính là một trong những kẻ cầm đầu vụ gần 200 học viên cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng trốn trại vào ngày 24 tháng 2.
Cụ thể, khoảng 9 giờ 25 phút ngày 3 tháng 4, Công an phường 2, thị xã Ngã Năm phát hiện ba người đang thuê nhà nghỉ trên địa bàn phường sử dụng trái phép chân ma túy.
Trong đó có một kẻ biểu hiện ngáo đá nên đã khẩn trương triển khai lực lượng xử lý.
Khi phát hiện công an, tên này đã dùng dao tự chế chuẩn bị sẵn tấn công lực lượng công an, rồi khống chế người phụ nữ đang ngồi uống nước bên lề đường, đưa vào cố thủ trong nhà nghỉ.
Sau khi được báo cáo, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng đã khẩn trương chỉ đạo triển khai lực lượng xử lý tình huống theo quy định.
Qua kiểm tra xác định, nghi phạm là Đỗ Thanh Tâm, tự Tâm Mas, sinh năm 1999, ngụ tại xã Kế An, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Có nhiều tiền án, đồng thời là một trong những kẻ cầm đầu vụ bạo động ngày 24 tháng 2 tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng, đến nay chưa truy bắt lại được.
Đại tá Phan Văn Ứng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng đã trực tiếp chỉ đạo, huy động lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an thị xã Ngã Năm đến hiện trường triển khai các biện pháp giải cứu người phụ nữ thành công.
Được biết, trước khi vào cơ sở cai nghiện ma túy, Tâm sống lang thang, có nhiều tiền án tiền sự và quan hệ thân thiết với thành phần bất hảo.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tấn công lực lượng chức năng, đặc biệt là các đối tượng có hành vi chống đối cảnh sát giao thông.
Mới đây, tại Hà Nội đã xảy ra vụ việc tương tự.
Khi lực lượng công an chuẩn bị đưa phương tiện vi phạm giao thông của một nam thanh niên lên xe về nơi tạm giữ.
Thì bố của nam thanh niên cầm gạch ném vào phương tiện, có lời nói thiếu văn hóa với cảnh sát giao thông.
Tối ngày 2 tháng 4, mạng xã hội đăng tải đoạn video ghi lại cảnh một người đàn ông có hành vi gây rối tại chốt cảnh sát giao thông.
Dùng gạch đập xe máy đã bị niêm phong tạm giữ và có nhiều lời nói thiếu văn hóa với lực lượng chức năng.
Hành vi của người này khiến cho những người chứng kiến rất bức xúc.
Vụ việc được xác định xảy ra vào chiều ngày 2 tháng 4 tại ngã tư Phạm Hùng, Nguyễn Hoàng.
Tại phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Thời điểm trên, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 6 đang thực hiện nhiệm vụ theo kế hoạch của phòng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Về tổng điều tra cơ bản, tuyên truyền, vận động và kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến người điều khiển.
Chủ phương tiện, cơ sở sản xuất, kinh doanh xe ba bốn bánh tự sản xuất, lắp ráp, xe mô tô kéo theo xe khác.
Vật khác trên địa bàn thành phố tại ngã tư Phạm Hùng Nguyễn Hoàng.
Vào khoảng 15 giờ cùng ngày, tổ công tác phát hiện anh DXH, sinh năm 2003, điều khiển xe máy kéo theo xe khác chở hàng cồng kềnh.
Nên đã tiến hành dừng phương tiện kiểm tra, lập biên bản xử phạt theo quy định.
Tuy nhiên, khi lực lượng công an chuẩn bị đưa phương tiện lên xe tải chuyên dụng về nơi tạm giữ.
Thì xuất hiện một người đàn ông tự xưng là bố của DXH đến cản trở tổ công tác làm nhiệm vụ.
Người đàn ông có hành vi cầm gạch ném vào phương tiện đã bị niêm phong tạm giữ.
Và có lời nói thiếu văn hóa với cán bộ cảnh sát giao thông.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 6 sau đó đã đưa người đàn ông này.
Cùng phương tiện và người liên quan về công an phường Mỹ Đình 2 để xử lý theo quy định.
Tại cơ quan công an, danh tính người đàn ông được làm rõ là Đào Xuân Thế, sinh năm 1976.
Qua kiểm tra, nồng độ cồn của người này ở mức 0,406 mg trên một lít khí thở.
Căn cứ tài liệu thu thập.
Cơ quan điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã lập hồ sơ để xử lý Đào Xuân Thế.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Ngày 3 tháng 4 năm 2024, Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An cho biết.
Vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Quốc Toàn, sinh năm một nghìn.
1990, trú tại xã Biển Hồ, thành phố Pleiku và Huỳnh Thanh Sơn, sinh năm 1992.
Trú tại thị trấn Ca Bang, huyện Ca Bang, cùng tỉnh Gia Lai.
về hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép.
Theo đó, thời gian gần đây, qua công tác đấu tranh, bắt giữ và xử lý các hành vi vi phạm về pháo.
Công an thị xã Hoàng Mai phát hiện đường dây mua bán, vận chuyển hàng cấm, pháo nổ.
Từ tỉnh Gia Lai về Nghệ An rồi đưa ra thị xã Hoàng Mai và các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Sau một thời gian tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 29 tháng 3 năm 2024, trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận khối 12, phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai.
Công an thị xã đã chủ trì, phối hợp với phòng nghiệp vụ công an tỉnh, trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu.
thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An phá thành công chuyên án.
Qua đó, bắt giữ Nguyễn Quốc Toàn và Huỳnh Thanh Sơn khi các đối tượng đang sử dụng xe ô tô tải.
Biển kiểm soát 51G 63784, vận chuyển 1,4 tấn pháo hoa nổ các loại đi tiêu thụ.
Tại trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoàng Mai.
Nguyễn Quốc Toàn và Huỳnh Thanh Sơn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an thị xã Hoàng Mai đang tiếp tục mở rộng điều tra chuyên án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngày 3 tháng 4, Công an tỉnh Bình Dương vừa tổ chức thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm công nghệ cao trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Thượng tá Trần Minh Nhật, trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an Bình Dương đã thông tin về vụ thanh niên 19 tuổi.
Sát hại bà cụ 75 tuổi.
Được biết, nam thanh niên với ý định cướp tài sản đã dùng hung khí tấn công man rợ mặc cho nạn nhân van xin.
Theo thông tin cơ quan chức năng cung cấp, nghi phạm trong vụ án mạng trên là Nguyễn Minh Hoàng, 19 tuổi.
Ngụ xã Phước Hòa, huyện Phú Giáo.
Theo đó, khoảng gần 2 giờ sáng ngày 30 tháng 3, Hoàng chạy xe máy trên các tuyến đường vắng người ở xã Phước Hòa.
Tìm người để cướp.
Khi thấy bà NTM đang dừng xe máy bên đường để nhặt ve chai trước cổng của trường mầm non ở xã Phước Hòa.
Hoàng đã nảy sinh ý định ra tay với nạn nhân để cướp tài sản.
Lợi dụng lúc bà M không để ý, Hoàng dùng cây tấn công bà này ngã xuống đất.
Khi bà M kêu cứu, Hoàng dùng dao tấn công nạn nhân.
Trong quá trình gây án, do nạn nhân la lên cầu cứu và có ánh đèn xe từ phía xa.
Nên Hoàng vội vàng lên xe máy bỏ đi khi chưa kịp cướp tài sản.
Sau khi nhận được tin trình báo của người dân, lực lượng công an huyện Phú Giáo.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương nhanh chóng khám nghiệm hiện trường và truy tìm hung thủ.
Chỉ ít giờ sau khi gây án, Hoàng đã bị bắt.
Đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi sát hại của mình và mục đích chính là cướp tài sản.
Hoàng khai nhận trong quá trình gây án nạn nhân có van xin.
Thưa quý vị, sống sót trong vụ nổ khí mê tan kinh hoàng ở công ty than Thống Nhất.
Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, các nạn nhân bị thương nghẹn ngào xót xa cho 4 người đồng nghiệp đã tử vong.
Sáng 3 tháng 4, 7 công nhân thoát nạn trong vụ nổ khí mê tan tại công ty than Thống Nhất.
Được đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh tận tình chăm sóc các chấn thương.
May mắn thoát nạn, 7 công nhân trong vụ nổ vẫn chưa hết bàng hoàng ám ảnh.
Về thời khắc đối mặt với tử thần dưới hầm than sâu thẳm.
Anh Đàm Văn Đội, sinh năm 1993, trú quán tại tỉnh Cao Bằng nhớ lại.
Trước thời điểm xảy ra vụ việc, anh cùng nhóm công nhân vào làm ca ba trong hầm lò.
Khi các công nhân đang miệt mài làm việc thì xảy ra sự cố.
Anh Đội kể, sau khi vào ca được một lúc thì anh được phân công đi ra ngoài để lấy thêm vật tư.
Đi được khoảng 200 mét, anh cảm nhận luồng gió nóng thổi mạnh sau lưng.
Sau đó là tiếng nổ hất văng anh vào gầm băng truyền tải than, ngất lịm.
Khi tỉnh lại, anh Đội đã nén đau, cố hết sức gượng bò tìm đường thoát ra ngoài.
Thế nhưng sau vụ nổ lớn, vật liệu ngổn ngang, bụi đen che hết tầm nhìn.
Mũ bảo hộ và đèn pin của anh Đội đã bị văng đi nơi khác lúc anh ngã xuống gầm băng tải.
Anh Nguyễn Văn Thanh, 45 tuổi, quê Hải Dương cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ cháy nổ, anh đang cùng 6 công nhân khác xuống hầm lò để xúc than.
Khi đi cả tốp thợ vào hầm lò được khoảng hơn 100 mét thì bỗng nghe tiếng nổ lớn.
Gió nóng từ bên trong thổi mạnh hất ngã tất cả.
Anh Thanh kể lại, sau khi trấn tĩnh, anh và các đồng đội gọi hỏi nhau xem có ai làm sao không.
Sau đó mọi người cùng nhau định hình lối ra mất một thời gian rồi cùng nhau tìm ra ngoài.
Khi phát hiện chính xác được lối ra, mọi người đã dùng hết sức để.
Chạy ra ngoài. Cũng là người may mắn thoát nạn trong gang tấc dù bị thương khắp người.
Anh Nguyễn Quốc Khánh, 38 tuổi, quê Thái Nguyên cho biết, sau khi chuyển vật tư vào khu vực đào hầm lò.
Khoảng 10 phút, anh cùng nhóm công nhân di chuyển ra bên ngoài và khi di chuyển được khoảng 100 mét.
Thì tất cả nghe thấy tiếng nổ. Do áp lực khí khiến anh Khánh bị hất văng hàng chục mét trong hầm lò.
May mắn không bị thương quá nặng, nhưng mũ bảo hộ, đèn pin và đôi ủng dưới chân đã rơi khỏi.
Người anh Khánh khiến việc tìm đường ra gặp rất nhiều khó khăn.
Mới đây, sau khi bị yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn, người đàn ông 48 tuổi ở Cà Mau không chấp hành.
Mà còn dùng mũ bảo hiểm tấn công một cảnh sát. Chi tiết mời quý vị và các bạn theo dõi ngay sau đây.
Ngày 3 tháng 4, nguồn tin cho biết Công an thành phố Cà Mau đang điều tra, xử lý hành vi chống người thi hành.
Công vụ của ông LPN, 48 tuổi, ngụ phường 5. Theo điều tra ban đầu, vào khoảng hơn 22 giờ tối mùng 1 tháng.
Lực lượng chức năng thuộc công an tỉnh Cà Mau.
Tiến hành tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Khi đến ngã tư Phan Ngọc Hiển, Hùng Vương thuộc phường 5 thành phố Cà Mau, lực lượng chức năng phát hiện.
Ông N điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 69 F6 lưu thông trên đường có biểu hiện dùng rượu bia nên ra hiệu lệnh.
Dừng phương tiện để kiểm tra. Tuy nhiên, ông N không chấp hành hiệu lệnh mà tiếp tục cho xe chạy đến đối diện.
Cổng trụ sở cảnh sát cũ, sau đó xuống xe. Lúc này khi bị yêu cầu kiểm tra giấy tờ xe thì người này bất ngờ bỏ chạy.
Thẳng đến nhà mở cửa. Khi bị một chiến sĩ công an ngăn lại, ông N đã dùng mũ bảo hiểm tấn công chiến sĩ này.
Người đàn ông sau đó bị lực lượng chức năng khống chế, bàn giao cho công an phường 5 xử lý.
Được biết, kết quả nồng độ cồn của đối tượng ở mức 0,628 mg trên một lít khí thở.
Ngày 3 tháng 4, Công an tỉnh Bình Dương tổ chức buổi gặp mặt thông tin về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với vụ cướp tiệm vàng BQ ở thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Đại tá Trần Văn Chính, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết, qua lời khai của hai đối tượng đã bị bắt giữ.
Nhóm đối tượng quen biết nhau qua mạng xã hội, do mới chỉ trao đổi gặp nhau vài lần nên không rõ về nơi ở.
Theo đó, các đối tượng đều không có việc làm ổn định, nảy sinh ra ý định đi cướp.
Để thực hiện hành vi, nhóm này đã đi trên hai xe máy đến một số tiệm vàng ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương khảo sát.
Khi thấy ở tiệm vàng BQ tại Bầu Bàng ít khách nên đã giả vờ hỏi bán vàng, sau đó đập kính cướp vàng.
Sau nhiều giờ điều tra và với sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an tỉnh Bình Dương đã xác định được nơi lẩn trốn.
Bắt Nguyễn Linh Đoan, sinh năm 1994, quê Quảng Nam, tại một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Còn Trần Quang Triệu sinh năm 1993, quê Bình Định.
Khi công an đang triển khai lực lượng vây bắt, biết không thể trốn thoát, Triệu đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương xin được đầu thú.
Công an xác định Đoan, Triệu là hai trong bốn đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản.
Tiếp đó, công an cũng đã bắt Nguyễn Văn Thịnh, sinh năm 1995, ngụ huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về hành vi giúp sức cho Đoan tiêu thụ một số lượng vàng đã cướp được.
Các đối tượng trên đã giao nộp một số lượng lớn tang vật đã chiếm đoạt được.
Theo Đại tá Trần Văn Chính, hai đối tượng còn lại công an đã có thông tin và sẽ tổ chức truy bắt cho được để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó 12 giờ ngày 3 tháng 3, bốn đối tượng gồm ba nam và một nữ đi hai xe máy vào tiệm vàng BQ.
Sau khi hỏi bán vàng, chúng đã dùng một vật giống súng đe dọa chủ tiệm vàng và dùng búa đập bể kính, lấy nhiều vàng rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, Công an huyện Bàu Bàng và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng đến hiện trường.
Ghi nhận vụ việc và triển khai nhanh lực lượng để điều tra, xác minh, truy xét các đối tượng và tang vật vụ cướp tài sản.
Theo chủ tiệm vàng, số vàng bị cướp khoảng gần 40 lượng, tương đương trị giá 1,6 tỷ đồng.
Sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Trưa ngày 4 tháng 4, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh mới hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường vụ án mạng làm 3 người thương vong xảy ra trên địa bàn. Thông tin ban đầu, khuya ngày 3 tháng 4, người dân sinh sống trên đường Khiếu Năng Tĩnh, phường An Lạc A, quận Bình Tân, nghe tiếng hô hoán nên chạy ra kiểm tra và phát hiện cặp vợ chồng là chủ tiệm giặt ủi bị người đàn ông tên VCA, 34 tuổi, dùng hung khí tấn công nên trình báo cơ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khoảng 25 đến 30 đối tượng điều khiển trên nhiều xe máy, mang theo hung khí đuổi đánh nhau, gây rối trật tự công cộng trên tuyến đường Bạch Đằng, Như Nguyệt.
Clip thu hút nhiều người quan tâm bình luận, chia sẻ và bất bình trước hành vi của các đối tượng này.
Nắm bắt thông tin trên, đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu đã báo cáo lãnh đạo công an quận và khẩn trương điều tra.
Qua đó phát hiện sự việc vừa xảy ra vào dạng sáng ngày 31 tháng 3.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự đã xác định hai nhóm thanh thiếu niên đuổi đánh nhau gồm khoảng 30 đối tượng tham gia.
Đến nay, lực lượng chức năng đã triệu tập, lấy lời khai gần 20 đối tượng, tuổi từ 15 đến 20.
Trú trên địa bàn thành phố có liên quan vụ rượt đuổi gây dối trật tự công cộng.
Công an quận Hải Châu cũng thu giữ tăng vật liên quan gồm 6 xe mô tô các loại, một cây đao phóng lợn dài hơn 2 mét.
Ngày 4 tháng 4, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Cho biết đang tạm giữ Võ Quốc Toàn, 31 tuổi, quê Sóc Trăng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đêm mùng 3 tháng 4, một tổ tuần tra thuộc công an thị xã Bến Cát đang tuần tra.
Thì phát hiện Thoàn đang điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng xe để kiểm tra.
Thế vậy, Thoàn ném một bịch ni lông vào ven đường.
Tuy nhiên, hành động của Thoàn đã bị lực lượng công an phát hiện.
Qua kiểm tra, túi ni lông Thoàn ném đi có chứa ma túy.
Bước đầu Thoàn khai nhận mua ma túy về để sử dụng.
Người này vừa mới ra tù được hơn 2 tháng.
Ngày bốn tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip với nội dung.
Quá may mắn cho chú thợ điện và mọi người, vừa đi qua thì đổ, thu hút hàng ngàn lượt tương tác bình luận.
Nội dung clip ghi lại cảnh một công nhân đang trèo lên cột điện để sửa chữa.
Thì bất ngờ cột gãy đổ, người công nhân rơi tự do xuống đường.
Tại thời điểm này trên đường còn có nhiều phương tiện giao thông đang lưu thông.
May mắn không ai bị thương trong vụ tai nạn.
Theo thông tin từ công ty cổ phần.
Điện lực Khánh Hòa, vụ việc trong clip trên xảy ra vào sáng ngày 2 tháng 4.
Tại thời điểm này, nhóm nhân viên điện lực Vĩnh Hải đang sửa chữa lưới điện.
Phục vụ người dân trong mùa nắng nóng.
Sau khi sự việc xảy ra, nhóm công tác đã hướng dẫn người dân tham gia giao thông đảm bảo an toàn.
Đồng thời, ngành điện lực nhanh chóng khắc phục sự cố và khôi phục cấp điện lại cho người dân trên địa bàn.
Ba tháng 4, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
phối hợp với các đơn vị chức năng bắt giữ Lê Hoàng Vĩ và Đặng Ngọc Khánh.
Cùng chú tại xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng để phục vụ điều tra làm rõ hành vi vi phạm pháp luật.
Trước đó đêm 30 tháng 3, cơ quan chức năng nhận tin báo về vụ tai nạn giao thông trên đường Hoàng Văn Thái.
Khiến một cụ bà nhập viện trong tình trạng đa chấn thương.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Liên Chiểu xác định.
Nạn nhân bị hai thanh niên đi xe máy SH giật túi xách dẫn đến té ngã.
Bước đầu, Vĩ và Khánh khai nhận, thời điểm trước khi xảy ra vụ án.
Cả hai đi chơi đến hết tiền thì chạy xe máy về nhà.
Trên đường về, chúng nảy sinh ý định tìm mồi để cướp giật lấy tiền tiêu xài.
Sau khi lượn lờ một số nơi, Vĩ và Khánh thấy cụ bà chạy trên xe máy một mình.
có mang túi sách nên bí mật bám theo tìm cách cướp giật.
Sau khi gây án, chúng lấy tiền trong túi, lấy điện thoại mang đi bán chia nhau tiêu xài.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết.
Lực lượng của đơn vị đã bắt giữ hai người phụ nữ vận chuyển trái phép nhiều vật liệu nổ.
Tại khu vực biên giới biển.
Cụ thể vào lúc 20 h 30 phút ngày 2 tháng 4.
Tại khu vực thôn Bắc Phú, xã Quang Phú, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình chủ trì.
Phối hợp với hai đồn biên phòng Nhật Lệ và Lý Hòa đã phát hiện.
Bắt quả tang hai người phụ nữ có hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Hai người bị bắt giữ gồm Ngô Thị Mai 54 tuổi và Lê Thị Vĩ 56 tuổi.
Cùng ở thôn Nhân Nam, xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Tăng vật thu giữ gồm 50 kg thuốc nổ, 50 mét dây cháy chậm, 100 kíp nổ.
Hai xe máy và hai điện thoại di động.
Mới đây, một vụ cháy đã xảy ra vào lúc 13 h 30 phút ngày 3 tháng 4.
Khi nhiều nhân công đang bốc xếp củi lên xe tải biển kiểm soát 78H.
Kéo theo rơ móc biển kiểm soát 36 R 34460 của ông Lê Văn Hiệp.
46 tuổi, trú tại tỉnh Phú Yên, tại thôn 16, xã Cư Ca Bang, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Thời điểm này, phía gầm đầu xe bất ngờ phát ra tiếng nổ rồi ngọn lửa bùng lên.
Phát hiện hỏa hoạn, các nhân công tạm dừng việc bốc xếp củi, dùng nước, cát, đất.
Triển khai dập lửa và điện báo cho cơ quan chức năng.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Ea Súp đã huy động một xe chữa cháy.
và gần 10 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp với lực lượng chức năng và người dân triển khai dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy được dập tắt.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do trời nóng nực, có thể gây chập bình ắc quy và phát lửa gây cháy.
Cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường, thống kê thiệt hại và điều tra nguyên nhân cụ thể vụ cháy.
Ngày 3 tháng 4, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc, khoa hồi sức tích cực của bệnh viện.
đã tiếp nhận cùng lúc hai trường hợp ngộ độc lá ngón trong tình trạng nguy kịch.
Hai chị em NTT và NTBT trú tại Cẩm Khê, Phú Thọ.
Sau khi ăn trưa với rau rừng, được người quen hái, khoảng 15 phút thì bị hoa mắt, chóng mặt.
Ảo giác, sụp mi, liệt cơ hàm dưới, không nói được, sau đó co giật.
Hai chị em được đưa đến trung tâm y tế huyện sơ cứu, rửa dạ dày và nhanh chóng được chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Hai chị em nhập viện trong tình trạng hôn mê, suy hô hấp, nhịp tim và huyết áp tăng, co giật.
Qua ghi nhận từ tuyến huyện có lá ngón trong dịch rửa dạ dày, các bác sĩ nhận định đây là một trường hợp ngộ độc lá ngón.
Ngay lập tức, người bệnh được duy trì thở máy qua ống nội khí quản, kiểm soát hô hấp, tim mạch.
Dùng thuốc chống co giật, dùng than hoạt giải độc qua sonde dạ dày.
Sau 6 ngày điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc, hiện tại sức khỏe của hai chị em đã ổn định và được xuất viện. Chiều ngày 3.
Sở Y tế Bình Dương xác nhận có 47 người trong đoàn múa lân tại lễ hội Cộ Ông Bổn diễn ra tại phường Lái Thiêu.
Thành phố Thuận An, Bình Dương, phải nhập viện trong tình trạng nôn ói, đau bụng.
Sau khi ăn bánh mì, bánh bao phát từ thiện tại lễ hội này.
Theo lời kể của các thành viên trong đoàn múa lân sư rồng, khoảng 5 giờ cùng ngày.
Khi được người dân cho bánh mì, bánh bao để ăn tại lễ hội cộ ông Bổn.
Nhiều người trong đoàn múa lân có biểu hiện mệt mỏi, đau bụng, buồn nôn, chóng mặt.
Nên nhanh chóng được đưa vào trung tâm y tế thành phố Thuận An.
Theo báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế thành phố Thuận An.
Có 47 ca nhập viện triệu chứng ban đầu như nôn ói, đau bụng, tiêu lỏng.
Triệu chứng của đa số ca bệnh đều xuất hiện sau khoảng 1 đến 2 giờ khi ăn bánh mì, bánh bao được cấp phát từ thiện.
Hiện 5 ca nhẹ cho xuất viện, 42 ca ổn định nằm điều trị theo dõi tiếp.
Trung tâm Y tế thành phố Thuận An tiếp tục điều tra mẫu thức ăn và điều trị cho các bệnh nhân.
Cuộn thép trên container.
Rơi trúng người dân ở Bình Dương.
Chiều ngày 3 tháng 4 tại Bình Dương xảy ra một vụ tai nạn khi một cuộn thép từ container rơi xuống.
Đè trúng một người đàn ông đang đi xe máy.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 giờ chiều cùng ngày, xe container mang biển số tp hcm.
chở nhiều cuộn thép đang dừng đậu ở lề đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Thuộc phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Ngay lúc này một cuộn thép bất ngờ rơi từ rơ móc xe container xuống đường.
Va trúng người đàn ông đi xe máy đang đi tới.
Cú va chạm mạnh khiến nạn nhân bị thương và được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc và giải quyết giao thông.
Ngăn chặn vụ lừa đảo giả danh con gái nhờ mẹ gửi tiền sang Nhật Bản.
Ngày 3 tháng 4, Quỹ tín dụng Nhân dân Hạ Trạch, xã Hạ Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Vừa ngăn chặn thành công một vụ lừa đảo qua mạng.
Trước đó lúc 16 h 15 phút ngày 2 tháng 4, bà PTC 61 tuổi đến giao dịch rút sổ tiết kiệm 45 triệu đồng.
Tại trụ sở Quỹ tín dụng nhân dân Hạ Trạch để chuyển cho con gái ở Nhật Bản.
Sau khi thấy thông tin của người nhận, cán bộ giao dịch nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo qua mạng.
Khách hàng lúc này cố giấu thông tin và yêu cầu quỹ chuyển tiền theo hướng dẫn của kẻ lừa đảo.
Được cán bộ của quỹ trấn an, vận động và giải thích nên khách hàng đã hiểu được vấn đề.
Kết quả đã ngăn chặn thành công vụ lừa đảo trên.
Kẻ lừa đảo trên giả danh là con gái bà C sống tại Nhật Bản, gửi tin nhắn qua Messenger nhờ mẹ gửi tiền.
Được biết, đây là lần thứ 6 Quỹ tín dụng nhân dân Hạ Trạch ngăn chặn thành công các vụ lừa đảo qua mạng.
Đối với khách hàng đến giao dịch tại quỹ.
Quỹ cũng khuyến nghị người dân nâng cao tinh thần cảnh giác, tỉnh táo trước các chiêu trò lừa đảo qua mạng, tránh để bị mất tiền.
Giá vàng nhẫn sáng ngày 3 tháng 4 tăng mạnh theo xu hướng của giá vàng thế giới.
Có thương hiệu tăng tới 750.000 đồng một lượng.
Giá vàng nhẫn của các thương hiệu đều đã vượt đỉnh cũ, tiến sát mốc 72 triệu đồng một lượng.
Cụ thể vào lúc 11 h 13 phút ngày 3 tháng 4, giá vàng nhẫn tròn trơn 4 số 9 tại tập đoàn vàng bạc đá quý Doji.
Được niêm yết ở mức 70,5 đến 71,8 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Đây là mức cao nhất của giá vàng nhẫn trong nước từ trước đến nay.
So với chốt phiên hôm qua, giá vàng nhẫn tại Doji sáng nay đã tăng 500.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và tăng 650.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
Sáng ngày 3 tháng 4, công ty Bảo Tín Minh Châu niêm yết giá vàng nhẫn tròn trơn vàng rồng Thăng Long.
Ở mức 70,58 đến 71,78 triệu đồng một lượng mua bán, tăng 500.000 đồng một lượng ở cả chiều mua vào và chiều bán ra.
So với kết phiên ngày hai tháng 4.
Giá vàng nhẫn tròn trơn vàng rồng Thăng Long lại lập đỉnh cao mới.
So với đỉnh cũ 70,18, 71,38 triệu đồng một lượng mua vào bán ra được thiết lập vào sáng 1 tháng 4.
Giá vàng nhẫn tròn trơn, vàng rồng Thăng Long sáng.
Giá vàng nhẫn của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vàng bạc đá quý Sài Gòn SGC.
Ngày 3 tháng 4 cũng tăng mạnh và thiết lập kỷ lục mới.
SJC niêm yết giá vàng nhẫn 4 số 9 loại 1 đến 5 chỉ tại tp hcm vào lúc 10 giờ 45 phút.
Ở mức 70,45 đến 71,65 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Tăng 700.000 đồng một lượng ở chiều mua và tăng 750.000 đồng một lượng ở chiều bán.
so với kết phiên ngày hai tháng bốn
tương tự giá vàng nhẫn tròn tròn tròn vàng dòng thăng long lại lập đỉnh cao mới
Vàng nhẫn của công ty cổ phần vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG cũng tăng nhanh.
Vàng nhẫn của PNG tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày 3 tháng 4 được mua bán ở mức giá 70,3 đến 71,55 triệu đồng một lượng.
Tăng 400 đồng một lượng ở chiều mua và tăng 650 đồng một lượng ở chiều bán.
So với kết phiên ngày hai tháng 4.
Tuyến phố Tràng Tiền kết nối không gian phố đi bộ Hoàn Kiếm đang được chỉnh trang.
Cải tạo, cảnh quan, góp phần làm thay đổi diện mạo mỹ quan đô thị.
Trên con phố trung tâm bậc nhất thủ đô.
Phố Tràng Tiền là một con phố cũ sầm uất thuộc trung tâm quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hai bên tuyến phố có những cửa hiệu nổi tiếng.
Hiện nay hạ tầng kỹ thuật hai bên tuyến phố xuống cấp cùng với việc người dân sinh sống cơi nới gây mất mỹ quan đô thị.
Để làm đẹp cảnh quan, mới đây Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã tiến hành thực hiện dự án cải tạo kiến trúc.
Cảnh quan, nâng cấp hạ tầng tuyến phố Tràng Tiền, chủ yếu tầng 2 mặt phố Tràng Tiền.
Nhằm tạo cảnh quan đô thị kết nối với không gian phố đi bộ Hoàn Kiếm.
Hiện trạng của phố Tràng Tiền, tầng 1 chủ yếu là cơ quan nhà nước.
Việc chỉnh trang cảnh quan được thực hiện đoạn giao cắt với phố Đinh Tiên Hoàng đến giao cắt Nguyễn Xí.
Trên tầng 2 có 51 hộ dân sinh sống.
Trong quá trình sinh sống, người dân trồng cây cảnh mái tôn trên ban công tầng 2.
Thậm chí là còn tận dụng phần ban công rộng làm nhà vệ sinh, bếp, cây cảnh.
Và để phù hợp với cảnh quan không gian kiến trúc đô thị.
Quận Hoàn Kiếm thực hiện cải tạo chỉnh trang phố Tràng Tiền.
Vận động người dân đồng tình ủng hộ giải tỏa công trình mất mỹ quan trên ban công.
Trục phố Tràng Tiền Hàng Khay, Tràng Thi tiệm cận với khu phố cổ và phố cũ.
Trước đây, quận Hoàn Kiếm đã thực hiện cải tạo chỉnh trang phố Hàng Khay, Tràng Thi.
Sau khi mà tuyến phố Tràng Tiền hoàn thành, tạo trục cảnh quan đô thị đồng bộ.
Việc chỉnh trang cải tạo hai bên tuyến phố dự kiến hoàn thành vào tháng 10.
Đúng dịp kỷ niệm 70 năm giải phóng thủ đô.
Chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Thưa quý vị, công trình cầu vượt thép Mai Dịch nằm trên nút giao vành đai 3.
Xuân Thủy, Hồ Tùng Mậu, quận Cầu Giấy đã cơ bản hoàn thành việc thi công.
Dự kiến thông xe trong tháng 4 này.
Nút giao Mai Dịch là nút giao thông 3 tầng có vành đai ba.
Và đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội đi qua.
Đây là nút giao quan trọng ở phía tây thủ đô, thường xuyên xảy ra ùn tắc.
Và để giải quyết tình trạng này, hoàn thiện điểm nối vành đai 3.
Từ tháng 2 năm 2023, Hà Nội đã đầu tư hơn 340 tỷ đồng để xây dựng hai cầu vượt bằng thép.
Song song với cầu vượt Mai Dịch.
Theo Ban Quản lý Dự án Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải chủ đầu tư.
Sau hơn một năm dự án xây dựng hai cầu vượt thép tại nút giao Mai Dịch.
Công trình đã cơ bản hoàn thành việc thi công.
Các đơn vị thi công đang tập trung khảo sát.
Nghiệm thu tổ chức các phương án lưu thông trong 1-2 tuần để chuẩn bị thông xe.
Cầu vượt dài khoảng 760 m, có điểm đầu nằm trên đường Phạm Văn Đồng.
Km 19+000, điểm cuối nằm trên đường Phạm Hùng, km 19.
Theo lý trình đường vành đai 3, phần mặt cầu đã hoàn thiện thảm nhựa.
Và đã được kẻ vạch.

Giá Long Môn hạn chế chiều cao xe qua cầu vượt thép.
Người đi bộ, đi xe đạp, xe thô sơ bị cấm lên cầu.
Hai cầu được xây dựng là cầu vĩnh cửu kết cấu dầm thép.
Bản mặt bê tông cốt thép liên hợp tĩnh không đường dưới cầu 4,75 m.
Tính không trên cầu là 4,75 m.
Mỗi bên cầu rộng 7,75 m, gồm có một làn xe cơ giới 3,5 m.
Làn xe hỗn hợp 3 mét còn lại là giải an toàn và bó vỉa.
Hai cầu vượt có nhiệm vụ tách biệt các làn xe cơ giới lưu thông trong nội đô.
Qua nút giao với các dòng xe ô tô lưu thông theo tuyến đường cao tốc trên cao.
Theo phương án phân luồng của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Phần cầu vượt cũ ở tuyến giữa sẽ được trưng dụng để khai thác tuyến cao tốc trên cao.
Đảm bảo cho ô tô chạy với vận tốc 80 km trên giờ.
Để chuẩn bị cho mùa du lịch năm 2024.
Thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đã tiến hành chỉnh trang, nâng cấp đô thị.
Với hàng loạt các dự án có tổng đầu tư trên 500 tỷ đồng.
Sau một thời gian thi công khẩn trương, phố biển dần khoác chiếc áo mới.
Ngày 3 tháng 4, đại diện Ủy ban nhân dân thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An cho biết.
Địa phương đang tích cực tiến hành chỉnh trang, nâng cấp đô thị.
Với hàng loạt dự án để chuẩn bị chu đáo cho lễ hội du lịch Cửa Lò vào ngày 18 tháng 4 sắp tới.
Điểm nhấn của lễ hội năm nay là chương trình khai mạc nghệ thuật với chủ đề.
Cửa Lò, Khát vọng tỏa sáng.
Đây là chương trình mang đậm màu sắc văn hóa xứ Nghệ, hòa quyện với sự trẻ trung.
Sôi động với một Cửa Lò đang trên đà đổi mới và hội nhập.
Là sự kết nối về âm nhạc và hình thức biểu diễn để kể về câu chuyện của Cửa Lò.
Qua 30 năm xây dựng, đổi mới và phát triển đầy sôi động.
Ngoài sự kết hợp của màn pháo hoa đặc sắc.
Chương trình sẽ có màn kết hợp trình diễn ánh sáng nghệ thuật bằng hàng trăm drone.
Sử dụng máy bay không người lái tạo hình nghệ thuật trên không.
Lễ hội khai mạc du lịch Cửa Lò năm nay gắn với sự kiện công bố.
Đón nhận quyết định công nhận di sản văn hóa phi vật thể lễ hội đền Yên Lương.
Ở phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò và thiết thực kỷ niệm 30 năm thành lập thị xã.
Để chuẩn bị cho mùa du lịch năm 2024, thị xã Cửa Lò đã tiến hành chỉnh trang.
nâng cấp đô thị với hàng loạt các dự án có tổng kinh phí trên 500 tỷ đồng.
Sau một thời gian thi công khẩn trương, phố biển đang dần khoác tấm áo mới.
Điểm nổi bật nhất là sự thông thoáng của bãi biển.
Sau khi giải tỏa hàng trăm kiosk, nhà hàng phía đông đường Bình Minh.
Bãi biển Cửa Lò trở nên thông thoáng, rộng rãi hơn.
Trong thời gian kêu gọi nhà đầu tư có tiềm lực để xây dựng dự án quy hoạch.
Khu lâm viên phía đông đường Bình Minh thành các bãi tắm theo hướng hiện đại văn minh.
Cửa Lò tập trung dọn dẹp mặt bằng để phục vụ du khách vui chơi.
Khu vui chơi giải trí Cửa Hội và cáp treo ra đảo Ngư.
Do một tập đoàn đầu tư với quy mô gần 150 ha.
Dự kiến hoàn thành và khai trương vào dịp 30 tháng 4.
Đây được kỳ vọng sẽ là điểm nhấn du lịch mới.
Mang đến trải nghiệm đẳng cấp cho du khách khi đến Cửa Lò.
Ngoài các dự án đang triển khai, phố biển Cửa Lò còn đang được hưởng lợi.
Bởi các dự án ngàn tỷ khác, giúp du khách đến Cửa Lò được thuận lợi hơn.
Tiêu biểu như dự án cầu Cửa Hội kết nối huyện Nghi Xuân với Cửa Lò.
Đại lộ Vinh Cửa Lò và đặc biệt là tuyến cao tốc Bắc Nam hoàn thiện và đưa vào sử dụng.
Rút ngắn thời gian di chuyển từ Hà Nội về Cửa Lò xuống còn 3 tiếng rưỡi.
Sau khi tháo bỏ một số vị trí rào chắn trên tuyến đường dành cho xe đạp dọc sông Tô Lịch.
Đến chiều ngày 3 tháng 4, đơn vị thi công cơ bản đã bổ sung, thay mới lại toàn bộ đoạn rào.
Với thiết kế được thay đổi đáng kể.
Thiết kế rào chắn mới trên tuyến đường ưu tiên có phần thuận tiện hơn cho người đi xe đạp.
Nhưng lại khó ngăn được xe máy đi vào.
Theo đó, rào chắn mới chỉ có chiều cao khoảng 30 cm.
Thiết kế này tạo điều kiện thuận lợi cho người đi bộ và người đi xe đạp di chuyển qua lại.
mà không cần các tư thế vượt rào như trước.
Tuy nhiên, việc rào chắn thấp, khe hở lại khá rộng đã khiến cho nhiều người lo ngại.
Xe đạp điện, xe máy cũng có thể đi vào.
Rào chắn mới tuy thân thiện hơn với người đi bộ, người đi xe đạp.
Nhưng lại không răn đe được người đi xe máy, ai cũng có thể dễ dàng lách qua khe hở hiện tại.
Trước đó, nhiều người dân đã phản ánh một số trường hợp phương tiện là xe máy.
Nhưng lại di chuyển qua lại, ngang nhiên vượt rào đi vào đường dành cho xe đạp.
Nhằm thoát khỏi cảnh ùn tắc trong giờ cao điểm.
Được biết, điểm đầu và cuối của tuyến đường dành cho xe đạp.
đã được tháo bỏ rào chắn từ cuối tháng 3 năm 2024 để các đơn vị thi công thiết kế lại.
Tuy nhiên, việc tháo rào lại tạo lối mở cho người dân điều khiển xe máy đi vào.
gây ra xung đột giao thông trên tuyến đường này.
Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội, đơn vị đã tiến hành tháo bỏ rào chắn.
Ở điểm đầu và điểm cuối tuyến đường dành riêng cho xe đạp.
Các đoạn này sẽ được thiết kế lại để phù hợp với tình hình thực tế.
Tạo điều kiện cho người đi xe đạp di chuyển.
Dự kiến, việc tháo dỡ và lắp đặt lại sẽ diễn ra trong tuần đầu tiên của tháng 4. Sáng.
Ngày 3 tháng 4, học sinh trường Quốc tế Mỹ Việt Nam đã đi học trở lại.
Sau kỳ nghỉ xuân cũng như trường tạm ngừng hoạt động do thiếu giáo viên.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, sáng ngày 3 tháng 4.
Hoạt động dạy và học của trường diễn ra bình thường.
Trước đó vào tối mùng 2 tháng 4, theo báo cáo của trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Có 83 trên 119 giáo viên nước ngoài sẽ quay trở về trường làm việc từ ngày 3 tháng 4 năm 2024.
Do đó, đối với cấp tiểu học và học sinh lớp 11, 12, giáo viên nước ngoài đủ để tổ chức hoạt động dạy bình thường.
Đối với các khối lớp khác, hiệu trưởng nhà trường có kế hoạch tổ chức các hoạt động giáo dục.
Chào mừng các em quay lại trường sau kỳ nghỉ xuân và tổ chức dạy học theo môn, theo nhóm lớp.
Tuy nhiên, sau khi nhận được lời kêu gọi của hiệu trưởng, hôm nay các giáo viên có tiết đều tham gia đầy đủ.
Hiện trường có 75 học sinh lớp 12.
Đang theo học chương trình Tú tài quốc tế. Các em còn một đợt kiểm tra nữa để được cấp bằng.
Còn lớp 11 có 81 học sinh vẫn còn một số bài kiểm tra.
Sáng ngày 3 tháng 4, đa phần học sinh đi xe buýt đến trường.
Tuy nhiên, do ngày đầu đi học trở lại sau thời gian tạm nghỉ.
Nên nhiều gia đình vẫn chở con tới trường để nắm bắt tình hình.
Theo thông báo của Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam, số tiền đóng góp từ phụ huynh đã được dùng.
Để chi trả tiền nhà, tiền lương cho giáo viên.
Cụ thể, đối với giáo viên nước ngoài đã thanh toán 10% còn lại của lương tháng 1 năm 2024.
Lương và tiền nhà tháng 2 năm 2024, tiền điện nước, internet và 50% tiền xe buýt.
Đối với nhân viên Việt Nam đã trả 50% lương tháng 2 năm 2024.
Đang rà soát danh sách cụ thể và thanh toán vào ngày 3 tháng 4.
Thưa quý vị, bước vào đợt nắng nóng đầu hè, nhiệt độ tại Hà Nội chạm ngưỡng 36 độ C.
Người dân ra đường trong trang phục kín mít với nhiều lớp tránh nắng.
Quyết không để.
Làn da bị thiêu đốt.
Trong ngày hai tháng 4, nhiệt độ cao nhất tại Hà Nội đạt 36 độ C.
Cá biệt có nơi đo được trên 36 độ C.
Người dân ra đường đều phải có biện pháp phòng chống nắng nóng.
Bộ đồ chống nắng phổ biến của nữ giới là các loại áo có mũ trùm vạt dài đến gót chân.
Nắng nóng ở các khu vực trên kéo dài từ 10 giờ đến 18 giờ, đạt đỉnh điểm vào khung giờ 13 đến 15 giờ.
Trong thời điểm này, mọi người ra đường thường mang nhiều lớp áo để che nắng, chống nóng.
Áo chống nắng kiểu mới có mũ.
Bên dưới xòe tròn là sản phẩm mới của mùa hè năm nay được nhiều chị em lựa chọn sử dụng.
Nhìn trang phục các chị em chống nắng khi ra đường, hiếm người phân biệt được họ đang mặc trang phục mùa đông hay mùa hè.
Trong thời điểm nắng nhất, gần như mọi người không thể nhận ra nhau ở ngoài đường với kiểu trang phục kín mít của mùa hè.
Với kiểu thời tiết ngày càng khắc nghiệt, việc bảo vệ sức khỏe vẫn là ưu tiên hàng đầu.
Thời trang cũng phải chào thua.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.